Cầu Liên Trạch là cầu nối giao thông huyết mạch, nối liền các khu dân cư ở hai bờ sông Son thuộc xã Liên Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cơn bão số 10 vừa qua đã làm cầu treo hư hỏng nặng. Tuy nhiên, nhiều người dân vẫn bất chấp nguy hiểm để lưu thông trên cây cầu này.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân. Sau cơn bão số 10, cầu treo Liên Trạch thuộc xã Liên Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bị.

Do cầu treo Liên Trạch là cây cầu huyết mạch nối liền các khu dân cư ở hai bờ sông Son thuộc xã Liên Trạch, huyện Bố Trạch.
Nên sự cố cầu hỏng đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống sinh hoạt, làm việc, học hành của nhân dân địa phương.
Thay vì qua cầu thì hiện nay nhiều học sinh bậc học mầm non và tiểu học vẫn phải đi trên con thuyền không bảo đảm an toàn này để qua sông đến trường hàng ngày.
Người dân là rất hoang mang, nhiều khi là có thể là cho con cháu là nghỉ học cả tuần cả chục ngày nhưng mà cũng nóng ruột.
Thì giờ bắt buộc là cũng phải liều mạng thôi, là cũng phải cõng hoặc là đưa con cháu đi học.
Rồi sau này là có đò, nhưng mà đò cũng để gọi là phục vụ tức thời thôi, chứ không có thể an toàn được.
Bây giờ chuẩn bị mùa mưa bão nữa, nếu mà đi trên đò đó cũng gập ghềnh sóng gió là cũng còn nguy hiểm hơn nữa.
Người dân là muốn là yêu cầu là các.
Cơ quan ban ngành cấp trên là cho làm được cái cầu bê tông thì nó hay hơn.
Còn bây giờ nếu mà cầu treo mà cứ sửa chữa thì rồi năm nào cũng phải sửa chữa hết.
Giờ thì Ủy ban xã đã có những cái công văn trình lên đến để Ủy ban nhân huyện và Sở Giao thông của tỉnh Quảng Bình.
Để có các cái biện pháp cùng với chính quyền địa phương để hỗ trợ nguồn kinh phí và khắc phục cầu treo đi lại cho bà con nhân dân.
Nhưng đến thời điểm.
Này thì vẫn chưa có những cái thông tin chính thống để sớm khắc phục được cho cái cầu treo cho bà con nhân dân đi lại trên địa bàn của xã.
Trước những nguy hiểm rình rập khi qua lại trên cầu cũng như trên những chuyến đò ngang chưa bảo đảm an toàn như hiện nay.
Thì việc sớm khắc phục, sửa chữa cầu treo Liên Trạch là việc làm cấp thiết cần được các cấp, các ngành địa phương tỉnh Quảng Bình nhanh chóng thực hiện.
Để bảo đảm an toàn cho người dân đi lại, nhất là trong mùa mưa lũ này.